Mặc dù nguồn nước tại các hồ chứa thượng nguồn thiếu hụt khoảng 5 tỷ mét khối, tuy nhiên, với việc linh hoạt trong điều hành lịch lấy nước giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tập đoàn Điện lực Việt Nam cùng với sự chủ động của các địa phương trong triển khai nhiều giải pháp nâng cao năng lực lấy nước, nên sau khi kết thúc 3 đợt lấy nước, hơn 531.000 ha lúa khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ đã đủ nước gieo cấy.
Sau đợt 1 xả nước, nhiều địa phương đã có tỷ lệ lấy nước cao. Ngoài ra, sau kết thúc đợt 1 xả nước, do có mưa trên diện rộng, các địa phương tranh thủ vận hành công trình tiếp tục lấy nước nên đã đẩy nhanh tiến độ lấy nước.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã điều chỉnh số ngày lấy nước trong đợt 2 và đợt 3, rút ngắn thời gian xả nước 6 ngày so với kế hoạch đề ra.
Theo kế hoạch ban đầu, các hồ thủy điện xả về hạ du khoảng 4,4 tỷ mét khối nước.
Tuy nhiên, sau khi kết thúc đợt 3 xả nước, tổng lượng nước xả khoảng 2,7 tỷ mét khối, đã tiết kiệm được 1,7 tỷ mét khối.
Đây là nguồn nước quý giá để phục vụ tưới dưỡng sau đợt đổ ải, đồng thời có ý nghĩa vô cùng quan trọng cho sản xuất điện vào những tháng mùa khô tới đây.